Bắt đầu từ ngày hôm nay, các địa phương trên cả nước đã công bố điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Kết quả điểm của tất cả các môn đều có điểm trung bình cao hơn năm 2018.
Theo kết quả điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 được Bộ Giáo dục và Đào tạo thống kê.
Điểm trung bình các môn hầu như đều cao hơn năm 2018. Cơn mưa điểm 10 năm nay dành cho môn giáo dục công dân.
Theo thống kê, có gần 800 thí sinh đạt điểm 10 môn giáo dục công dân và điểm trung bình các bài thi là 7,.
Ngữ văn là môn duy nhất thi theo hình thức tự luận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Tuy nhiên, đây cũng là môn có nhiều điểm liệt nhất, điểm trung bình là 5,44.
Số điểm 10 môn toán trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay cũng tăng 6 lần so với năm 2018.
Số điểm liệt giảm đi 4,5 lần và điểm trung bình là.
5,64.
Môn vật lý có điểm trung bình là 5,57 và có hai bài thi đạt điểm.
10. Môn hóa học có điểm trung bình là 5,35 và có 12 bài đạt điểm 10.
Môn sinh học có điểm trung bình là 4,68 điểm và có 39 bài thi đạt điểm 10.
Môn địa có điểm trung bình là 6,0 và có 42 bài thi đạt điểm 10.
Môn tiếng Anh dù kết quả khả quan hơn năm ngoái với gần 300 thí sinh đạt điểm 10 môn này.
Nhưng cũng có đến gần 70% thí sinh đạt điểm dưới 5, điểm trung bình là 4,3.
Tương tự như vậy với môn lịch sử với 70% số bài thi có điểm dưới 5, 12 bài đạt điểm 10 và điểm trung bình là 4,3.
Như vậy, môn tiếng Anh và lịch sử vẫn đứng cuối bảng trong kỳ thi năm nay.
Dự kiến điểm chuẩn vào đại học năm nay sẽ tăng cao hơn năm trước.
Thí sinh có thể thực hiện điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển theo phương thức trực tuyến từ ngày 22 tháng 7 đến 17 giờ ngày 29 tháng 7.